Quan chức năng hay đơn vị cung cấp dịch vụ. Đặc biệt hơn, tỷ lệ bạo lực gia đình gia tăng đáng kể trong thời kỳ đại dịch, thể hiện sự bất bình đẳng giới trong gia đình một cách rõ rệt. Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, việc xâm phạm bình đẳng giới trong gia đình sẽ bị xử phạt hành chính theo Nghị định 125 do Chính phủ ban hành sẽ có hiệu lực. Nghị định áp dụng mức phạt khác nhau đối với các hành vi vi phạm khác nhau trong lĩnh vực bình đẳng giới trong gia đình. Và dù mới ban hành vào đầu năm 2022, nhưng những quy định xử phạt trong Nghị định 125 về lĩnh vực bình đẳng giới đã nhận được rất nhiều sự ủng hộ từ phía dư luận. Vâng, và để giúp quý vị hiểu kỹ hơn về tính khả thi của nghị định này khi mà có thể đưa vào cuộc sống.
Thì phóng viên chúng tôi đã có cuộc trao đổi với chuyên gia về bình đẳng giới bà Lê Thị Lan Phương.
Cán bộ chương trình về chấm dứt bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em gái tại Việt Nam.
Và mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Lời đầu tiên xin cảm ơn chuyên gia đã nhận lời tham gia chương trình Vấn đề Chính sách của Truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Vâng, thưa chuyên gia, dựa trên những nghiên cứu, bà có thể đánh giá qua về tình trạng bất bình đẳng giới trong gia đình của Việt Nam hiện nay được không?
Trên thực tế thì các bạn có thể được cập nhật bởi cái khảo sát quốc gia lần thứ hai về bạo lực đối với phụ nữ trong khuôn khổ gia đình và ở nơi công cộng.
Và bạo lực gia đình thì nó là biểu hiện rõ rệt nhất của việc bất bình đẳng giới trong gia đình.
Ngoài ra thì trong gia đình thì chúng ta cũng thấy rằng là các cái hình thức phân biệt đối xử rồi là.
Đặc biệt là trong cái việc phân chia công việc nhà ấy, thì tất cả những cái gánh nặng về chăm sóc không lương đó thì đều đổ lên vai phụ nữ.
Và như vậy thì cái sự bất bình đẳng nó kéo dài trong suốt cái cuộc đời của người phụ nữ từ các cái bối cảnh khác nhau mà họ tham gia.
Từ đầu năm 2022, việc đối xử bất bình đẳng giới trong gia đình vì lý do giới tính sẽ bị xử phạt tối thiểu 3 triệu đồng.
Bà đánh giá sao về chính sách xử phạt này?
Trước tiên thì chúng tôi muốn chúc mừng Chính phủ Việt Nam vì đã ban hành được cái nghị định này.
Lẽ ra nó cần phải được ban hành ngay sau khi luật bình đẳng giới của Việt Nam có hiệu lực năm 2007 cơ.
Nhưng bây giờ sau gần 15 năm thì cái nghị định về xử phạt mới được ban hành.
Đó là một cái bước tiến rất là quan trọng để thể hiện cái chế tài của chính phủ Việt Nam.
Đối với các hành vi vi phạm luật bình đẳng giới cũng như các cái quy định về bình đẳng giới trong các luật liên quan.
Và điều này thì sẽ khiến cho tất cả các cái cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp cũng như những người dân thì biết được rằng.
Nhận biết được rằng là khi mà chúng ta thực hiện những cái hành vi.
Vi phạm luật bình đẳng giới và các điều khoản liên quan đến bình đẳng giới.
Thì đấy là các hành vi vi phạm pháp luật và sẽ bị xử phạt.
Chứ không thể chỉ là bình thường mà chúng ta coi không có vấn đề gì để chúng ta có thể thực hiện một cách thoải mái.
Chuyên gia có cho rằng những quy định xử phạt trong chính sách mới này đã giải quyết triệt để những nhức nhối về sự bất bình đẳng giới tại Việt Nam hay chưa?
Trên thực tế thì bất bình đẳng giới nó đã kéo dài rất là nhiều năm.
Nó ăn sâu bám rễ vào trong tư tưởng, quan niệm của mỗi con người chúng ta.
Vì thế nên một cái nghị định này thôi thì cũng không thể giải quyết được những cái vấn đề nhức nhối.
Nhưng mà cái nghị định này cũng sẽ góp phần làm hoàn thiện hóa cái quy định luật pháp và cái khung chính sách của Việt Nam.
Chúng ta có luật bình đẳng giới, chúng ta có luật phòng chống bạo lực gia đình, chúng ta có bộ luật lao động.
Chúng ta có nghị định thì chúng ta sẽ biết được là những hành vi nào, những cái hành vi sai gây ra những cái bất bình đẳng giới thì sẽ bị xử phạt.
Và từ đó thì khi mà bị xử phạt thì nhiều khi con người có cái xu hướng là sẽ giảm bớt những cái hành vi đó đi.
Vậy theo bà, chúng ta cần làm gì để có thể đưa chính sách mới này vào cuộc sống?
Thì cái công việc đầu tiên giống như các bạn đang làm đấy là phải tuyên truyền rộng rãi hơn về cái nghị định và các cái nội dung của nó.
Đồng thời cũng phải làm rõ những cái hành vi nào cụ thể sẽ bị xử phạt ở trong các lĩnh vực khác nhau.
Tuy nhiên thì cái việc mà để người ta có thể tố cáo hoặc là người ta báo cáo các cái hành vi này thì rất là khó, đặc biệt là trong gia đình.
Cái việc xử phạt nó lại đánh trực tiếp đến cái kinh tế của gia đình.
Quay ngược lại thì cái người trong gia đình của họ sẽ bị xử phạt, cái uy tín của gia đình sẽ bị ảnh hưởng, đồng thời thì cái kinh tế của gia đình sẽ bị thiệt hại.
Vì thế nó rất là khó để có thể triển khai.
Điều thứ hai nữa là bản thân những người mà thực thi những cái việc giám sát và xử phạt ấy, thì liệu họ có hiểu được rõ những cái việc về bất bình đẳng giới thực chất hay là những cái hành vi nào là hành vi vi phạm hay không.

Người dân họ tố cáo và cũng phải cân nhắc các cái biện pháp khác nhau đối với gia đình, cho nên việc chúng ta xử lý như thế nào và làm thế nào để các chế tài này thật sự là mạnh mẽ và hiệu quả thì cũng cần phải rất nhiều các giải pháp đồng bộ khác nhau.
Trong những năm vừa qua thì UN Women luôn đồng hành với chính phủ Việt Nam để mà thực hiện các cái hoạt động hỗ trợ thúc đẩy bình đẳng giới, từ việc thay đổi các cái điều điều luật trong các cái luật pháp liên quan để nó phù hợp với các chuẩn mực quốc tế.
Ví dụ như.
Hiện nay và trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ hỗ trợ Chính phủ Việt Nam để trong cái quá trình sửa đổi luật bình đẳng giới. Vì 15 năm triển khai thì luật bình đẳng giới đã có rất nhiều các cái bất cập khác nhau. Và trong thời gian chờ đợi những sửa đổi những cái bất cập đó thì chúng tôi cũng sẽ nghiên cứu kỹ những cái điều khoản ở trong cái nghị định này và hỗ trợ chính phủ trong việc nâng cao nhận thức và truyền bá cái nghị định này một cách tốt hơn đối với người dân.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn chuyên gia Lê Thị Lan Phương về những chia sẻ vừa rồi.

Tổ chức tín dụng chỉ được mua trái phiếu doanh nghiệp khi tỷ lệ nợ xấu dưới 3%. Đây là nội dung thông tư 16/2021 TT-NHNN về tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài mua bán trái phiếu doanh nghiệp.
Cụ thể, tổ chức tín dụng đó có tỷ lệ nợ xấu dưới 3% theo kỳ phân loại gần nhất, theo quy định của Ngân hàng Nhà nước về phân loại tài sản có, mức trích, phương pháp trích lập dự phòng rủi ro và việc sử dụng dự phòng để xử lý rủi ro trong hoạt động đối với tổ chức tín dụng trước thời điểm mua trái phiếu doanh nghiệp.
Thông tư này có hiệu lực từ ngày 15 tháng 1 năm 2022. Sáng Chủ nhật ngày hôm nay, quý vị sẽ cùng với tôi điểm qua những nội dung nổi bật trên các số báo ra trong tuần vừa qua. Báo Công an Nhân dân có đăng tải loạt bài kiểm soát các hoạt động hợp pháp liên quan đến ma.
thông tư này có hiệu lực từ ngày mười năm tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
Phòng chống ma túy có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 có những đổi mới quan trọng, bổ sung những quy định về kiểm soát các hoạt động hợp pháp liên quan đến ma túy nhằm khắc phục kẽ hở trong công tác quản lý, kiểm soát, nâng cao hiệu quả phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm ma túy.
Cũng trên báo Công an Nhân dân tiếp tục có những cảnh báo tới người dân về việc tự ý dùng thuốc điều trị COVID-19.
Bài viết đề cập đến việc là hiện nay có nhiều loại thuốc phòng và điều trị COVID-19 được giao.
Điều đáng nói là tất cả các loại thuốc được quảng cáo trên đều chưa được Bộ Y tế cấp phép.
Theo Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, việc mua bán sử dụng các thuốc không được phép lưu hành trên thị trường là vi phạm nghiêm trọng quy định của luật dược và tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe người dân, giảm hiệu quả phòng chống dịch và nguy cơ thuốc giả, thuốc nhập lậu.
Thời điểm Tết Nguyên đán thì bà con người Việt Nam ở nước ngoài đều mong được trở về quê hương.
Đón Tết. Kiều bào về quê đón Tết giữa mùa Covid-19 thì cần phải tuân thủ các quy định gì? Câu trả lời có trên báo Tiền Phong số ra trong tuần.
Trước nhập cảnh thì bà con cần có xét nghiệm PCR âm tính trong 72 giờ được cơ quan thẩm quyền của nước sở tại xác nhận.
Bên cạnh đó, hành khách phải khai báo y tế, khai báo về việc tiêm vaccine, không áp dụng đối với trẻ em từ 12 tuổi trở xuống.
Những người từng là F cần có giấy xác nhận khỏi bệnh.
Vừa đáp xuống sân bay thì bà con phải tạo mã QR cá nhân.
Bằng cách cài đặt ứng dụng pc covid.
Đề xuất tăng giờ làm thêm lên 72 giờ một tháng.
Đây là nhan đề bài báo đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị số ra trong tuần qua.
Theo tờ trình của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa gửi Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Việc cho phép người sử dụng lao động áp dụng giới hạn số giờ làm thêm trong tháng là 72 giờ.
Và được làm thêm không quá 300 giờ trong một năm trong khoảng thời gian nhất định là cần thiết.
Để đưa ra đề xuất trên là trong thời gian ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 do thiếu hụt lao động.
Nhiều doanh nghiệp và người lao động cũng mong muốn được thỏa thuận làm thêm giờ.
Để phục hồi sản xuất, làm bù cho khoảng thời gian phải ngừng làm việc.
Du lịch Việt Nam đã có thử nghiệm thành công với chương trình đón khách quốc tế theo hộ chiếu vaccine.
Tuy nhiên, theo báo Lao động thì năm 2022 vẫn rất khó để đưa ra một dự báo.
về sự phát triển của đại dịch covid mười chín
Khi dịch bệnh vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Covid-19 đã khiến cho ngành du lịch Việt Nam chưa bao giờ rơi vào cuộc khủng hoảng.
Và buộc phải gắng gượng như 2 năm vừa qua.
Du lịch nội địa giảm mạnh, luôn trong trạng thái đóng mở bất thường.
Doanh nghiệp lữ hành hoạt động mang tính cầm chừng và bị động.
Các chuyên gia cho rằng trước mắt thì mỗi doanh nghiệp, mỗi địa phương.
Nên căn cứ vào đặc thù hoàn cảnh riêng của mình, thị trường mục tiêu.
Để đưa ra những sản phẩm du lịch phù hợp trong từng giai đoạn.
Các doanh nghiệp xuất khẩu nông sản được khuyến khích là nghiên cứu kỹ.
Và thực hiện đúng yêu cầu quy định trong lệnh 248, 249 của Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Để làm các thủ tục thông quan thuận tiện, nhanh chóng hơn.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Đại diện Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Lào Cai cho biết phía Trung Quốc.
Sẽ kiểm tra mã số vùng trồng, dán nhãn, dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Nếu không đáp ứng được yêu cầu thì hàng hóa sẽ phải quay đầu.
Còn Sở Công Thương Lào Cai cho biết, đến ngày 14 tháng 1.
Đã có gần 300 xe trái cây đang chờ tại Lào Cai để được làm thủ tục thông quan.
Với tốc độ như hiện nay thì khả năng ùn ứ hàng hóa trong những ngày tới là rất lớn.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro cho các doanh nghiệp. Tiếp theo chương trình thì mời quý vị cùng điểm lại những nội dung đáng chú ý đã phát sóng trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày nay. Tham gia đánh bạc trên mạng nhưng bị thua lỗ.
Đối tượng Hoàng Nhật Linh đã lừa bán 12 xe ô tô cũ các loại cho nạn nhân.
Chiếm đoạt số tiền hơn 2,7 tỷ đồng.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hoàng Nhật Linh.
Sinh năm 1994, trú tại xã Quảng An, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian gần đây xuất hiện một số đối tượng tự xưng là nhân viên nhà mạng viễn thông.
Yêu cầu người dân cung cấp thông tin cá nhân, mã OTP để nâng cấp sim 4G.
Các đối tượng lừa đảo đã triệt để lợi dụng sự bất cẩn, thiếu cảnh giác của người dân.
Để lừa đảo chiếm đoạt hàng chục triệu đồng.
Bất bình đẳng giới vẫn luôn là vấn đề nhức nhối trong thực tại đời sống.
Nhưng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, việc xâm phạm bình đẳng giới trong gia đình.
Sẽ bị xử phạt hành chính theo Nghị định 125.
Nghị định áp dụng mức phạt khác nhau đối với các hành vi vi phạm khác nhau.
Trong lĩnh vực bình đẳng giới trong gia đình.
Từ ngày 20 tháng 1 năm 2022, thông tư 20 của Ngân hàng Nhà nước.
Đã bỏ quy định về ưu đãi lãi suất khi vay vốn mua, thuê, thuê mua nhà ở xã hội.
Thông tư cũng quy định đối tượng được vay vốn ưu đãi thực hiện chính sách nhà ở xã hội.
Tại các tổ chức tín dụng được nhà nước chỉ định.
Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành thông tư 16.
Một trong những nội dung đáng chú ý của thông tư là tổ chức tín dụng.
Chỉ được mua trái phiếu doanh nghiệp khi tổ chức tín dụng đó có tỷ lệ nợ xấu.
Dưới 3% theo kỳ phân loại gần nhất theo quy định của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Về phân loại tài sản có, mức trích, phương pháp trích lập dự phòng rủi ro.
Và việc sử dụng dự phòng để xử lý rủi ro trong hoạt động đối với tổ chức tín dụng.
Trước thời điểm mua trái phiếu doanh nghiệp.